Ngày 21 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Và chương trình số 2 của Thành ủy Hà Nội về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân.
Cùng dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đại diện lãnh đạo các bộ ngành cùng 9 tỉnh, thành phố đồng bằng sông Hồng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương, đánh giá cao kết quả thành phố Hà Nội đã đạt được trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và chương trình số 02 của Thành ủy. Thủ tướng cho rằng môi trường nông thôn chưa được cải thiện tích cực, người dân một số nơi còn kêu ca về rác thải.
Về nước thải, ô nhiễm không khí. Do đó, bên cạnh phát huy vị trí trung tâm, đầu tàu ở chức năng đô thị, thành phố Hà Nội cũng cần chú trọng phát triển khu vực nông thôn.
Ngoại ô, coi đây là hạt nhân phát triển đi đầu cả nước. Thủ tướng mong muốn Hà Nội phát triển mạnh mẽ hơn nữa các trung tâm đô thị vệ tinh, xây dựng nông thôn mới gắn với phát triển đô thị.
Đáng chú ý, nông thôn Hà Nội cần giữ gìn văn hóa truyền thống thủ đô nghìn năm văn hiến, thanh lịch, sâu sắc và bản sắc.